Mang theo ma túy cất giấu trong túi áo từ Lào về Việt Nam, Nguyễn Thanh Hùng, 50 tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đã bị lực lượng biên phòng Quảng Trị bắt quả tang.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tại khu vực cửa khẩu Lao Bảo, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với hải quan cửa khẩu Lao Bảo đã phát hiện Nguyễn Thanh Hùng trên xe khách mang biển kiểm soát Lào chạy tuyến Tha Khẹt Lào Huế có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện trong túi áo của Hùng có 2.020 viên nén màu hồng. Đối tượng khai số viên nén trên là ma túy tổng hợp được vận chuyển từ Lào về Việt Nam để nhận tiền công là 20 triệu đồng.